Tính đến đêm ngày 21 tháng 3 năm 2020, Việt Nam đã ghi nhận 94 trường hợp mắc COVID-19.
Trong đó 17 ca điều trị khỏi, bao gồm 16 ca đã ra viện và một trường hợp là bệnh nhân thứ 18.
Đã 3 lần xét nghiệm âm tính, không còn ho, sốt, hoàn toàn khỏe mạnh.
Và đã được chuyển từ Bệnh viện Đa khoa Ninh Bình sang Bệnh viện Đa khoa Thái Bình theo dõi sức khỏe.
Các bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại 11 cơ sở y tế trong cả nước.
Đa số tình trạng sức khỏe của các bệnh nhân ổn định, không sốt, không ho hoặc ho ít, không khó thở.
Có một vài bệnh nhân có dấu hiệu viêm phổi đã được điều trị theo phác đồ điều trị viêm phổi.
Trong các cơ sở y tế đang tiếp nhận và điều trị các bệnh nhân mắc COVID-19.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đang điều trị 34 trường hợp.
Có nhiều bệnh nhân tại đây đã có kết quả xét nghiệm âm tính một lần với COVID-19.
Đó là các bệnh nhân 17, 25, 59 và 72.
Riêng bệnh nhân số 24 đã hai lần có kết quả xét nghiệm âm tính, lần gần đây nhất là ngày 19 tháng 3.
Bệnh nhân số 27 cũng cho kết quả xét nghiệm 2 lần âm tính.
Kết quả xét nghiệm của một số bệnh nhân mắc COVID-19 đang cách ly điều trị tại các cơ sở y tế khác.
Cũng đã âm tính từ 1 đến 2 lần.